Mô hình bác sĩ gia đình kết hợp với trạm y tế xã đã khá thành công ở nhiều địa phương sau khi được Bộ Y tế triển khai.
Tuy nhiên, sau nhiều năm thì mô hình này cũng bộc lộ không ít bất cập.
Có ý kiến cho rằng trạm y tế xã hay phòng khám bác sĩ gia đình về cơ bản không phải là nơi chữa bệnh.
Mà chỉ là nơi khám bệnh và giới thiệu đi chữa bệnh ở tuyến trên.
Chính vì thế cơ sở này tồn tại chỉ để có hình thức.
Trạm y tế thị trấn Long Điền, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Các bác sĩ ở đây cho biết, từ nhiều năm qua cơ sở vật chất tại trạm y tế còn rất nhiều hạn chế, gây khó khăn cho việc khám chữa bệnh.
Bên cạnh đó, nhiều loại thuốc không nằm trong danh mục được cấp phép tại trạm y tế khiến bác sĩ lúng túng khi kê đơn.
Một số dịch vụ hay thuốc thì không được bảo hiểm y tế thanh toán, nên nhiều trường hợp bác sĩ buộc phải chuyển bệnh nhân lên tuyến trên.
Cái phòng khám bác sĩ gia đình nó đòi hỏi phải quản lý một số bệnh truyền nhiễm không lây.
Chẳng hạn như bệnh tăng huyết áp, đái tháo đường, rồi bệnh COPD, hen, vân vân.
Thì những bệnh đó nó đòi hỏi đi song song bên cạnh cái chẩn đoán đó là phải có cái cận lâm sàng nữa.
Và đồng thời sau cái cận lâm sàng đó là phải có những thuốc phù hợp.
Thì lúc đó mới thu hút, mới lôi kéo bệnh nhân người ta ở từ cái tuyến trên người ta về cái tuyến của mình để điều trị.
Nó cũng làm bó hẹp lại cái khả năng chuyên môn của một bác sĩ ở tuyến xã.
Những trạm y tế hay phòng khám bác sĩ gia đình.
Ở các địa phương khác cũng gặp phải trở ngại tương tự.
Vướng mắc về nguồn nhân lực, vấn đề thông tuyến bảo hiểm y tế đã khiến bác sĩ gặp khó khi khám chữa bệnh. Thông tuyến về bảo hiểm y tế và cái cơ chế chính sách của bảo hiểm y tế nó phải thoáng một chút. Ví dụ có thể bảo hiểm y tế về tuyến tỉnh thì có thể khám chữa bệnh tại trạm y tế, cơ sở y tế phường, hoặc có những cái cơ chế là những cái bệnh thông thường.
Quy định sẽ không khám tại các tuyến trên thì người dân có quy định những cái bệnh đó thì người dân sẽ về các cơ sở y tế khám điều trị. Đại diện của Bộ Y tế cho biết, Bộ cũng đã triển khai nhiều đề án nhằm tháo gỡ vướng mắc trong mô hình bác sĩ gia đình.
Vấn đề là nằm ở thời gian và sự phối hợp của các địa phương để đạt hiệu quả tốt nhất.
Hiện nay thì Bộ Y tế đang triển khai cái mô hình 26 trạm y tế xã điểm.
Cái điểm mới của nó là cái mô hình này nó cung ứng dịch vụ y tế theo nguyên lý y học gia đình.
Và mô hình hai.
6 xã điểm này là một trong những cái can thiệp cốt lõi của cái kế hoạch hành động để thực hiện cái đề án 2348 phát triển y tế cơ sở trong tình hình mới.
Ngành y tế hiện nay cùng với lại Sở Y tế 8 tỉnh địa phương của 26 trạm đang cố gắng dành những nguồn lực ưu tiên của các dự án ODA vốn vay để hỗ trợ cho cái việc thực hiện hai mô hình 26 xã điểm này.
Trạm y tế, mô hình bác sĩ gia đình là tuyến y tế cơ sở gần dân nhất.
Nếu sớm giải quyết được những khó khăn tồn tại.
Thì đây sẽ là nơi khám chữa bệnh khá tốt cho người dân, giảm thiểu việc quá tải cho các tuyến trên, nâng cao vai trò của y tế cơ sở trong công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.